Thưa quý vị, vào chiều qua, phiên tòa xét xử Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Louis Holding.
Và các đồng phạm thao túng thị trường chứng khoán chuyển sang phần xét hỏi.
Chủ tịch Louis Holding Đỗ Thành Nhân phủ nhận vai trò chủ mưu, khai chỉ có ý định thâu tóm các công ty.
Nhưng không đủ tiền nên phải vay qua tổng giám đốc công ty chứng khoán Đỗ Chí Việt, Đỗ Đức Nam.
Trước lời khai của bị cáo Nhân, Tổng Giám đốc Công ty Chứng khoán Chí Việt Đỗ Đức Nam.
Đã phủ nhận và cho rằng việc tạo cung cầu giả tạo để mua cổ phiếu là do Đỗ Thành Nhân thực hiện.
Hội đồng xét xử đã cho hai bị cáo này đối chất tại chỗ, song sau hai lần, cả hai bị cáo vẫn đổ lỗi cho nhau.
Liên quan đến nhóm đối tượng ném bom xăng vào nhà và đập phá xe ô tô ở huyện Trảng Bom vào sáng ngày 7 tháng 5.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ được 6 đối tượng.
Liên quan để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Trước đó vào khoảng 3 giờ sáng ngày 7 tháng 5, nhóm đối tượng này đã sử dụng bom xăng châm lửa.
Rồi ném liên tiếp vào trước cửa nhà của anh Trần Quốc Khánh ở ấp Thanh Hóa, xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom gây cháy.
Đồng thời dùng dao đập phá xe ô tô tải của anh Khánh đang để ở ngoài.
Qua điều tra truy xét nhanh, công an huyện Trảng Bom đã bắt giữ 6 đối tượng.
Để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Công an tỉnh Cao Bằng vừa tống đạt quyết định khởi tố tạm giam đối với Nông Hồng Quân.
Trú tại huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó phát hiện Nông Hồng Quân điều khiển xe máy tham gia giao thông nhưng không đội mũ bảo hiểm.
Tổ công tác công an huyện Hòa An đã ra tín hiệu dừng xe.
Tuy nhiên, Quân đã không những không dừng lại mà còn tăng ga bỏ chạy.
Sau đó đâm trực diện vào người đồng chí Lương Ngọc Sơn, làm đồng chí cán bộ cảnh sát giao thông này bị thương.
Tổ công tác ngay sau đó đã khống chế đối tượng đưa về trụ sở công an huyện đo nồng độ cồn với Nông Hồng Quân.
Với kết quả ghi nhận được là 1.464 mg trên lít khí thở.
Cơ quan chức năng tỉnh Yên Bái vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Phạm Duy Thành.
Trú tại thị xã Nghĩa Lộ về hành vi không có giấy phép kinh doanh và kinh doanh hàng hóa nhập lậu.
Với số tiền 22,5 triệu đồng.
Trước đó tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh Khanh Ngân tại tổ 6 phường Trung tâm, thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Lực lượng chức năng đã phát hiện tại cơ sở này đang bày bán 480 sản phẩm thuốc lá điện tử trị giá 48 triệu đồng.
Quá trình kiểm tra, Phạm Duy Thành đã không xuất trình được các giấy tờ, giấy phép đăng ký kinh doanh.
Và hồ sơ, giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số sản phẩm thuốc lá điện tử nói trên.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính theo quy định.
Chiều qua ngày 8 tháng 5, phiên tòa xét xử Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Louis Holding.
Và các đồng phạm thao túng thị trường chứng khoán chuyển sang phần xét hỏi.
Trả lời thẩm vấn tại tòa, Chủ tịch Louis Holding khai không biết gì về đầu tư chứng khoán.
Mà chỉ có nhiệm vụ lo tiền, việc đặt lệnh mua bán, thâu tóm cổ phiếu, điều chỉnh giá.
Thời điểm bán cổ phiếu đều do nhóm bị cáo của công ty chứng khoán Chí Việt lo.
Chủ tịch Louis Holding Đỗ Thành Nhân phủ nhận vai trò chủ mưu, khai chỉ có ý định thâu tóm các công ty.
Nhưng không đủ tiền nên phải vay mượn, do đó vay qua Tổng Giám đốc Công ty Chứng khoán Chí Việt Đỗ Đức Nam.
Cáo trạng xác định sau khi bị cáo Nhân được công ty Trí Việt duyệt cấp vốn, đã cùng bị cáo Nam.
Và các bị cáo khác thực hiện thao túng giá chứng khoán của hai mã BII và TGG của hai công ty vừa mua được.
Nhóm này sau đó đã dùng 17 tài khoản mua bán chéo, liên tục đặt lệnh khớp lệnh.
Mua bán cổ phiếu, tạo cung cầu giả tạo.
Trước lời khai của bị cáo Nhân, Tổng giám đốc công ty chứng khoán Chí Việt Đỗ Đức Nam đã phủ nhận.
Và cho rằng việc tạo cung cầu giả tạo mua bán cổ phiếu là do Đỗ Thành Nhân thực hiện.
Hội đồng xét xử đã cho hai bị cáo này đối chất tại chỗ, song cả hai lần đối chất.
Hai bị cáo vẫn đổ lỗi cho nhau. Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 5 ngày.
thưa quý vị thời gian gần đây hoạt động của tổng giám đốc công ty chứng khoán trí việt
Dụng đen có chiều hướng diễn biến phức tạp, gây bức xúc với người dân.
Các đối tượng núp bóng các doanh nghiệp, công ty tài chính đòi nợ, kinh doanh, cầm cố.
Để tiếp cận người dân cho vay với thủ tục đơn giản nhưng mức lãi suất lại rất cao.
Và việc này làm ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của người dân, gây nên những hậu quả khó lường.
Đây là ba đối tượng Nguyễn Cảnh Vinh, Nguyễn Ngọc Anh và Nguyễn Ngọc Hưng.
Cùng trú tại huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ, bị công an tỉnh Phú Thọ bắt giữ về hành vi.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Ba đối tượng góp vốn để cho người khác vay với lãi suất cao từ 3.000 đồng trên triệu trên ngày.
Đến 5.000 đồng trên triệu trên ngày để thu lời bất chính. Lợi nhuận kiếm được.
Chia đều cho ba người, đã có rất nhiều nạn nhân dính bẫy do tin lời dụ dỗ cho vay của các đối tượng.
Tôi cùng anh Nguyễn Ngọc Hưng và Nguyễn Ngọc Anh rủ nhau góp vốn chung mỗi người 500 triệu đồng.
Để cho vay lãi để thu lời bất chính.
Và sau đó dùng phần mềm, mua phần mềm ở trên mạng để tôi và anh Hưng với anh Ngọc Anh dễ quản lý.
Tổng số tiền của em vay của anh Hưng là 210 triệu với lãi suất là 5.000 một triệu một ngày.
Em đã trả lãi cho anh Hưng được 43 triệu 750 nghìn.
Hiện thủ đoạn hoạt động cho vay qua các app, website, các trang mạng xã hội.
Ứng dụng vay tiền trực tuyến trên không gian mạng với lãi suất cao đang gây ra nhiều hệ lụy.
với cuộc sống của người dân.
Trên thực tế, lực lượng công an đã nhiều lần cảnh báo các phương thức, thủ đoạn hoạt động của tội phạm.
Và các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen, hậu quả hệ lụy do tín dụng đen gây ra. Tôi khuyến cáo người dân là khi có nhu cầu vay tiền thì nên đến những ngân hàng hoặc tổ chức tín dụng mà của cơ quan nhà nước cấp phép để vay theo đúng quy định của pháp luật nhà nước, tránh cái việc vay tiền mà đối với các đối tượng mà cho vay lãi suất cao thì sẽ rất khó có khả năng chi trả, thì cho các đối tượng thì sẽ gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự hoặc là chính ảnh hưởng đến trực tiếp đến.
Hoặc là bản thân của người vay. Chúng ta có thể phân biệt được đen hay trắng hay là tín dụng hợp pháp hay bất hợp pháp.
Thế thì khi chúng ta đã nhận diện được rồi thì đầu tiên chúng ta cần phải nâng cao cái nhận thức.
Chúng ta phải tự bảo vệ mình, phải nói cá nhân công dân từ 18 tuổi trở lên.
Là pháp luật buộc phải có nhận thức đầy đủ về mặt.
Pháp luật rồi. Thế thì chúng ta phải tự bảo vệ mình trước đã.
Cơ quan công an đề nghị người dân khi phát hiện thông tin về các đối tượng.
Đường dây liên quan đến việc cho vay qua app, website, các trang mạng xã hội.
Ứng dụng vay tiền hoặc những ai là nạn nhân của tín dụng đen.
Cần kịp thời tố giác, trình báo ngay với cơ quan công an địa phương.
Để kịp thời ngăn chặn, điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nông Hồng Quân.
Trú tại huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng về tội chống người thi hành công vụ.
Phát hiện Nông Hồng Quân điều khiển xe máy tham gia giao thông nhưng không đội mũ bảo hiểm.
Tổ công tác công an huyện Hòa An đã ra tín hiệu dừng xe.
Nông Hồng Quân không những không dừng lại mà còn tăng ga bỏ chạy.
Sau đó đâm trực diện vào người đồng chí Lương Ngọc Sơn, cán bộ cảnh sát giao thông.
Khiến đồng chí này bị thương.
Tổ công tác ngay sau đó đã khống chế đối tượng đưa về trụ sở công an huyện lập biên bản vụ việc.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc trên, lực lượng công an đã tiến hành đo nồng độ cồn qua khí thở.
Đối với Nông Hồng Quân với kết quả ghi nhận được là 1.464 mg trên lít khí thở.
Tại cơ quan công an, Nông Hồng Quân khai nhận do trước đó đã uống rượu không đội mũ bảo hiểm.
Giấy phép lái xe đã bị công an thành phố tạm giữ từ năm 2021 nên đã cố tình tăng ga bỏ chạy.
và đâm trúng vào đồng chí
Đồng chí cán bộ cảnh sát giao thông. Bản thân Quân đã có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Từ năm 2007, bị Tòa án Nhân dân huyện Hòa An xử phạt 24 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Tại xã Nghĩa Trụ, huyện Văn Giang, tổ công tác của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an.
Tỉnh Hưng Yên phối hợp với công an xã Nghĩa Trụ vừa bắt quả tang Lò Văn Hồng.
Sinh năm 1994, trú tại tỉnh Sơn La, đang có hành vi tàng trữ ma túy.
Qua khai thác, Hồng khai nhận số ma túy trên do được hai đối tượng tên Toản và Trung trả công lao.
Động. Cùng ngày, tại xã Nghĩa Trụ, huyện Văn Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã khám.
Xét khẩn cấp chỗ ở và giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với ba đối tượng có liên quan.
Gồm Hoàng Mạnh Toản sinh năm 1989 quê tỉnh Yên Bái, Phạm Văn Trung quê tỉnh Thanh Hóa và Lưu Hà.
Tuyên, chú tại tỉnh Yên Bái. Thu giữ của Trung là 0,529 gram heroin, của Tuyên là 15,880 gram heroin.
Theo tài liệu điều tra, Toản, Trung, Tuyên cùng có hành vi trả công cho người lao động bằng ma túy.
Hai đối tượng tự xưng là hiệp sĩ đường phố dùng hung khí đe dọa chiếm đoạt tài sản trong đêm.
Đã bị công an phường Tân Xuân phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an thành phố Đồng Xoài.
Tỉnh Bình Phước bắt giữ. Vụ án này xảy ra vào khoảng 20 h 30 phút ngày 7 tháng 5.
Tại khu vực phố Suối Đá, phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài.
Vào thời điểm trên, anh Phạm Đức Duy và Bùi Hữu Bách đang ngồi chơi tại khu vực bờ kè.
Thì bất ngờ có hai thanh niên điều khiển xe mô tô Exciter đi đến tự xưng là hiệp sĩ đường phố.
Và yêu cầu kiểm tra hành chính. Một đối tượng cầm trên tay gậy sắt loại gậy đánh bóng chảy.
Tiến đến đe dọa và yêu cầu hai anh đưa điện thoại di động và đọc mật khẩu mở khóa màn hình để kiểm tra.
Ngay sau khi lấy được điện thoại, hai đối tượng này đã lên xe mô tô bỏ đi.
Vào cuộc điều tra vào khoảng 22 giờ cùng ngày.
Lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ được hai nghi can tại một nhà nghỉ cùng với tang vật là hai chiếc điện thoại.
Và chiếc xe mô tô là phương tiện gây án.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận tên là Nguyễn Tiến Quỳnh và Nguyễn Văn Mạnh.
Cả hai đều có tiền án, vừa mới ra tù, dương tính với ma túy đá.